Nhất là trong tất cả các tiết dạy cũng như các hoạt động của nhà trường thì nhà trường thống nhất với tất cả các giáo viên là đều nhắc nhở các em là các em giao tiếp là bằng tiếng Việt. Huyện Tiên Yên là một huyện mà có cái số lượng trẻ em dân tộc khá lớn, chiếm khoảng 50% số học sinh trong toàn huyện. Thực hiện cái đề án tăng cường tiếng Việt cho trẻ em vùng dân tộc thiểu số.
Thì trong những năm qua thì ngành giáo dục và đào tạo huyện Tiên Yên chúng tôi cũng đã luôn luôn bám sát cái sự chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo trong cái việc đó là tăng cường cái môi trường tiếng Việt cho trẻ.
Đó là cái môi trường vật chất bao gồm các cái trang thiết bị, các cái tài liệu học liệu để giúp cho trẻ tiếp cận với cái vốn tiếng Việt một cách nhanh nhất, hiệu quả nhất.
Bên cạnh đó là cái môi trường xã hội thì chúng tôi cũng quan tâm đến cái việc thực hiện các cái hoạt động ở trên lớp đối với trẻ.
Chúng tôi cũng quan tâm đến công tác bồi dưỡng tiếng dân tộc cho đội ngũ nhà giáo.
Để thực hiện.
Cái việc tăng cường tiếng Việt cho trẻ một cách hiệu quả hơn.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng luôn luôn chú trọng đến cái công tác tuyên truyền tới cha mẹ trẻ.
Để làm sao cái việc mà trẻ ngoài cái giờ lên lớp thì ở gia đình thì trẻ sẽ được cha mẹ trẻ tăng cường cái vốn tiếng Việt nhiều hơn nữa.